Theo cơ quan hàng không vũ trụ Mỹ NASA, sự kiện thiên văn cực kỳ hấp dẫn siêu mặt trăng Supermoon sẽ xuất hiện vào đêm ngày 14 tháng 11 tới đây.
Đây là lúc mặt trăng gần trái đất nhất và theo ước tính đến năm 2034, hiện tượng này mới lặp lại.
Siêu mặt trăng không phải hiện tượng hiếm. Hôm 16 tháng 10, người dân khắp thế giới đã có dịp ngắm nhìn siêu mặt trăng và hiện tượng này sẽ còn lặp lại vào hôm 14 tháng 11 tới.
Tuy nhiên, mặt trăng hôm 14 tháng 11 sẽ tròn đầy trong khoảng 2 tiếng ở điểm gần trái đất nhất và có kích cỡ lớn nhất trong gần 7 thập kỷ qua kể từ năm 1948 và ước tính khoảng 18 năm nữa hiện tượng này mới lặp lại.
Siêu trăng sẽ tròn nhất và sáng nhất vào lúc 13 giờ 52 phút ngày 14 tháng 11 theo giờ gốc quốc tế, tức là khoảng 20 giờ 52 phút cùng ngày theo giờ Việt Nam.
Các chuyên gia thiên văn cho biết, người dân khu vực phía Tây Bắc Mỹ và các nước thuộc vành đai Thái Bình Dương.
Bao gồm Việt Nam, sẽ có cơ hội quan sát.